Chỉ vì nghi ngờ anh Nguyễn Trường Tê có quan hệ tình cảm với vợ của mình, đối tượng Trần Phạm Thái sinh năm 1987 đã mang dao đến tận nơi làm để tấn công tình địch. Chiều 24 tháng 3, sau khi nhậu với bạn tại nhà, Trần Phạm Thái đã mang theo dao đến nơi làm của anh Nguyễn Trường Tê.
Ở khu phố 2, phường Văn Hải, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Tại đây Thái đã dùng dao tấn công anh Tê. Mặc dù nạn nhân đã bỏ chạy nhưng Thái vẫn đuổi theo truy sát.
Do vết thương quá nặng nên anh Tê đã tử vong sau đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Phạm Thái về hành vi sát hại người.
Chiều ngày 24 tháng 3, Ban tổ chức giải dù lượn tỉnh Kon Tum mở rộng năm 2024 đã có kết luận ban đầu.
Về nguyên nhân một phi công dù lượn tử vong khi dự giải.
Theo ban tổ chức, thời gian xảy ra vụ việc là ngày thi thứ hai, tức ngày 23 tháng 3 của giải.
Thời điểm đó, phi công NAT, 39 tuổi, chú Hà Đông, Hà Nội, chuẩn bị hạ cánh xuống khu đất trống để kết thúc phần thi.
Khi còn cách mặt đất khoảng 20 mét, chiếc dù của phi công này gặp phải lỗi kỹ thuật, đột ngột xoắn lại rồi rơi xuống đất.
Ngay sau đó, lực lượng cứu hộ tích cực sơ cứu và đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Liên quan đến vụ việc, chiều 24 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sa Thầy cho biết.
Huyện cùng tỉnh Con Tum đã cử đoàn công tác đi thăm viếng, chia buồn và có một khoản hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Đồng thời, ban tổ chức cũng đã bố trí xe đưa nạn nhân về quê để gia đình lo hậu sự.
Sau khi kết thúc giải, lãnh đạo huyện cũng sẽ họp để đánh giá, rút kinh nghiệm trong công tác tổ chức.
Theo đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thể thao hàng không SGP chi nhánh Con Tum.
Sau khi xảy ra vụ việc, các thành viên giải đấu đã quyên góp được gần 100 triệu đồng hỗ trợ bước đầu cho gia đình nạn nhân.
Vị này cho biết thêm, những phi công tham gia giải đều bắt buộc phải mua bảo hiểm.
Trước giải đấu, ban tổ chức đã kiểm tra việc này.
Hiện tại đơn vị đang xử lý hồ sơ bảo hiểm cho nạn nhân.
Trước đó, ngày 24 tháng 3, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum thông tin khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 3.
Đơn vị tiếp nhận bệnh nhân nói trên trong tình trạng hôn mê sâu, bị chấn thương nặng.
Bệnh viện đã tích cực cấp cứu, tuy nhiên nạn nhân tử vong sau khoảng 3 giờ vào viện.
Liên quan vụ phi công tử nạn khi bay dù lượn vào chiều ngày 24 tháng 3, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sa Thầy Kon Tum cho biết.
Đoàn công tác của ban tổ chức giải đã tiến hành thăm viếng, chia buồn và quyên góp hỗ trợ gần 100 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Sa Thầy, ngay sau khi sự việc xảy ra, huyện cùng tỉnh Kon Tum đã cử đoàn công tác tiến hành thăm viếng, chia buồn và hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Ban tổ chức giải cũng bố trí xe đưa nạn nhân về quê để gia đình lo hậu sự.
Sau khi kết thúc giải, cơ quan chức năng sẽ họp nhằm đánh giá rút kinh nghiệm trong công tác tổ chức.
Ngoài ra, sau khi xảy ra vụ việc, các thành.
Giải đấu đã quyên góp được gần 100 triệu đồng để hỗ trợ bước đầu cho gia đình nạn nhân.
Những vận động viên tham gia thi đấu tại giải đều bắt buộc phải mua bảo hiểm.
Trước giải đấu, ban tổ chức đã kiểm tra vấn đề này.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thể thao hàng không SGP chi nhánh Con Tum đang xem xét hồ sơ.
Để xử lý bảo hiểm cho nạn nhân không may xảy ra tai nạn trong quá trình tham dự giải.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 3, vận động viên dù lượn NAT 39 tuổi trú Hà Đông, Hà Nội thuộc đoàn Hà Nội.
Trong quá trình hạ cánh dù lượn gặp sự cố kỹ thuật rơi xuống mặt đất.
Vận động viên T nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Do vết thương quá nặng, vận động viên đã tử vong sau đó khoảng 3 giờ đồng hồ.
Liên quan vụ người phụ nữ tử vong bất thường dưới mương nước.
Ngày 24 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã cho biết.
Công an bắt giữ thành công nghi phạm và tiến hành khám xét nhà, lấy lời khai để phục vụ điều tra.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Vân Sơn, nghi phạm là một người phụ nữ tên X.
Chú xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn.
Hiện cơ quan công an đã làm việc khám xét nhà ở và bắt nghi phạm X để điều tra vụ việc.
Giữa gia đình bà Ích và nạn nhân có quan hệ họ hàng với nhau.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 16 tháng 3, gia đình bà LTP sinh năm một nghìn chín.
Chú thôn 5 xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tới cơ quan công an trình báo sự việc bà P đi làm đồng.
Nhưng tối muộn không thấy về nhà, điện thoại không nghe máy.
Thấy bất thường, người thân và chính quyền địa phương đã tổ chức đi tìm kiếm quanh nhà nhưng không thấy.
Đến 21 giờ cùng ngày, bà P được người dân phát hiện dưới mương thoát nước.
Sâu khoảng 40 năm mươi cm, bên cạnh tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng, cách nhà khoảng 800 m.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Sau thời gian dài chờ có chuyến bay chuyên dụng, thi hài thuyền viên tử nạn ở vùng Biển Đỏ.
Đại tá Đặng Duy Kiên, quê quán Vĩnh Bảo, Hải Phòng cũng đã về tới sân bay Nội Bài.
và được người thân đón.
Đưa về nhà làm tang lễ.
Vào lúc 19 h 10 phút ngày 24 tháng 3, thi hài thủy thủ xấu số, đại phó Đặng Duy Kiên 41 tuổi.
Thường trú tại Trung Hành, Đằng Lâm, Hải An, Hải Phòng đã về tới nhà riêng.
Dọc hai bên đường lối vào nhà, người thân, bạn bè, họ mạc và hàng xóm đã đứng rất đông đợi chờ anh.
Thoáng thấy bóng xe cứu thương báo đèn từ xa, hai đứa nhỏ là con của anh Kiên khóc gào tên bố.
Từ trên xe chở quan tài chồng, vợ anh Kiên bước xuống ôm lấy con nức nở.
Tất thảy những người chứng kiến không khỏi nghẹn ngào.
Chiếc quan tài nhanh chóng được chuyển xuống khỏi xe và di chuyển vào trong ngõ để vào nhà.
Không khí tang thương bao trùm con ngõ nhỏ.
Trên quan tài, gia đình đã chuẩn bị sẵn cho anh một chiếc áo thun kẻ mà anh vẫn thích.
Sau khi làm thủ tục vào nhà, một số bạn bè chòm xóm và cơ quan đoàn thể quận Hải An.
Phường Đằng Lâm cũng đã vào thắp hương chia buồn cùng gia đình.
Theo chị Miền, vợ anh Kiên, sau khi bàn bạc và thống nhất.
Lễ tang anh Kiên sẽ được cử hành tại quê nhà xã Tam Cường, huyện Vĩnh Bảo vào chiều ngày 25 tháng 3.
Và sau đó an táng tại quê nhà vào sáng ngày 26 tháng 3.
Chị Miền cho biết thêm, khi còn sống, anh Kiên luôn mong ước sau này về quê sinh sống cùng cha mẹ.
Nên việc làm lễ tang và an táng anh tại quê nhà cũng để anh được tỏa ý.
Trước đó, ngày 13 tháng 2, tàu True Confidence, nơi anh Đặng Duy Kiên làm thuyền phó.
Đại Phó khởi hành từ Singapore đến Jeddah, Ả Rập Xê Út.
Ngày 6 tháng 3 khi đi qua biển đỏ.
Vùng biển được cảnh báo có lực lượng Houthi liên tục thực hiện các cuộc tấn công tên lửa.
Và các tàu hàng thương mại qua đây thì không may tàu bị tên lửa bắn trúng.
Ba thuyền viên trên tàu thiệt mạng, trong đó có đại phó Đặng Duy Kiên.
Trước tai nạn và nỗi mất mát này, Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng hải Việt Nam.
Cùng các cấp, các ngành đã nỗ lực thực hiện các thủ tục để đưa anh Kiên về nước.
Tuy nhiên, do việc vận chuyển là thi hài nên phải đợi có chuyến bay chuyên dụng mới có thể khởi hành.
Nên đến chiều ngày 24 tháng 3, thi hài anh Kiên mới được trở về tới sân bay Nội Bài.
Các cơ quan đơn vị thuộc cục cũng đã phối hợp với chủ tàu, đơn vị bảo hiểm.
Thực hiện hồi hương và chi trả các chế độ bảo hiểm, đảm bảo quyền lợi cho gia đình nạn nhân Đặng Duy Kiên.
và các thuyền viên Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây, tổ tuần tra đặc biệt 171 tại Bình Dương đã kịp thời phát hiện bắt giữ một nhóm thanh niên.
Thủ sẵn dao kiếm để chuẩn bị hỗn chiến.
Theo đó, một tổ tuần tra đặc biệt 171 thuộc công an thành phố Thuận An phát hiện một xe ô tô lưu thông trên đường Lý Tự Trọng.
Phường Bình Chuẩn có dấu hiệu khả nghi.
Khi cho xe dừng kiểm tra thì phát hiện trong xe có nhóm thanh niên gồm một nữ và 7 nam, độ tuổi từ 16 đến 21.
Đang thủ nhiều dao kiếm tự chế.
Nhóm thanh niên khai nhận cô gái tên Đỗ Thị TS đang dẫn cả nhóm đi tìm người mâu thuẫn với mình để trả thù.
Nhưng chưa tìm được thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
tổ tuần tra đã bàn giải
Bàn giao nhóm thanh niên cho công an phường Bình Chuẩn để xử lý theo quy định.
Ngày 24 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Hờ Non, huyện Đắk Đoa, Gia Lai cho biết vừa phối hợp với các tổ chức đoàn thể trên địa bàn.
Thăm hỏi gia đình có 3 cháu nhỏ tử vong do đuối nước.
Trước đó vào khoảng 14 giờ ngày 23 tháng 3, ba em nhỏ gồm T, 12 tuổi, C, 9 tuổi và TA, 8 tuổi.
Cùng chú tại làng Botgrek đi chăn bò ở khu vực sông Ayun. Cả ba rủ nhau xuống sông tắm.
Nhưng không may bị đuối nước.
Sau đó người dân phát hiện và đưa các em đi cấp cứu nhưng cả ba đã không qua khỏi.
Sau khi xảy ra sự việc thương tâm, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hờ Non đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân 2 triệu đồng.
Được biết, ba gia đình các nạn nhân đều thuộc diện khó khăn, trong đó có hai gia đình hộ nghèo.
Thời tiết đang nắng nóng nên cơ quan chức năng khuyến cáo phụ huynh cần tăng cường giám sát.
Quản lý mọi hoạt động của trẻ em nhằm tránh tai nạn thương tích, đặc biệt là đuối nước.
Đồng thời chính quyền địa phương.
Khuyến cáo các gia đình chủ động cho trẻ học bơi từ nhỏ để nâng cao kỹ năng phòng chống tai nạn đuối nước khi có sự cố bất ngờ.
Khi có sự cố bất ngờ đột xuất xảy ra.
Nổ có quen biết với Tổng lãnh sự quán Mỹ, một nữ quái đã lừa giúp cho một người đàn ông đi du học Mỹ nhưng không thực hiện mà chiếm đoạt của đối phương gần 5 tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam nữ quái này về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, đối tượng là Nguyễn Phương Thành, 36 tuổi, ngụ quận 10, quen biết với anh NDG, ngụ quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội từ năm 2000.
Đến năm 2017, biết anh G có nhu cầu cần du học Mỹ, Thanh nổ có mối quan hệ tại Tổng lãnh sự quán Mỹ, có khả năng giúp anh G được duyệt thủ tục.
Thanh sau đó yêu cầu anh G đưa tiền cho mình để lo lót. Phía nạn nhân tin tưởng chuyển tiền cho Thanh nhiều lần với tổng cộng hơn 4,5 tỷ đồng và 153.000 đô la Mỹ.
Sau khi nhận được tiền, Thanh không thực hiện như đã hứa mà sử dụng hết tiền vào mục đích cá nhân.
Chuyển tiền đã lâu nhưng không được cấp visa du học, nạn nhân gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra, Công an Thành phố Hồ Chí Minh để tố cáo.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Nguyễn Thanh Phương không có mối quan hệ với Tổng lãnh sự quán Mỹ, hoàn toàn không có chức năng thẩm quyền, khả năng làm các thủ tục du học như đã hứa với anh G.
Khi bị cơ quan điều tra mời làm việc, Thanh không hợp tác, quanh co đối phó với cơ quan điều tra.
Hiện Công an Thành phố Hồ Chí Minh tập trung điều tra làm rõ toàn bộ bản chất của vụ án, điều tra làm rõ, xử lý nghiêm hành vi của người thân, đối tượng có liên quan, tiếp tay giúp sức cho Nguyễn Phương Thanh thực hiện, che giấu, tiêu thụ số tiền do phạm tội mà có, thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Thưa quý vị, dù không quen biết nhưng hàng trăm người dân ở Phú Quốc đã trắng đêm tình nguyện được hiến máu với mong muốn cứu sống sản phụ trong tình trạng nguy kịch.
Sáng 24 tháng 3, Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Khoảng 18 giờ 20 phút ngày 23 tháng 3, đơn vị đã tiếp nhận sản phụ HTM, 39 tuổi, quê ở Cà Mau, tạm trú ở xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, nhập viện trong tình trạng nguy kịch đến tính mạng cả sản phụ và thai nhi.
Các bác sĩ đã hồi sức truyền máu mổ cấp cứu với hy vọng cứu mẹ.
Tuy nhiên, do mất quá nhiều máu dẫn đến rối loạn đông máu, truyền bao nhiêu máu đều chảy ra.
Đồng thời máu của sản phụ M thuộc nhóm máu O và khó tìm người tương đồng.
Ngay trong đêm 23 tháng 3.
Một thông báo khẩn được đăng tải trên nhiều trang cá nhân của các bác sĩ.
Sau đó lan truyền ra nhiều trang Facebook tại Phú Quốc, nêu thông tin Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc đang điều trị cho một sản phụ cần truyền máu gấp.
Theo thông báo khẩn này, nhóm máu cần truyền cho sản phụ là nhóm máu O cộng. Do đã có nhiều người đến test thử.
Dù là có nhóm máu O cộng nhưng hầu hết đều không tương thích nên mới thông báo rộng rãi nhờ người đến test máu cứu sản phụ nói trên.
Sau khi thông tin được đăng tải trên mạng xã hội, dù không quen biết.
Nhưng khoảng từ 400 đến 500 người dân sinh sống và làm việc tại Phú Quốc đã đến trung tâm y tế thành phố Phú Quốc để xét nghiệm, cho máu.
Tất cả đều ngồi chờ đến hơn 1 giờ sáng.
Sau khi test hơn 100 mẫu máu, trong số đó có khoảng 10 người có nhóm máu O tương đồng.
Nhân viên y tế bước ra thông báo đã có đủ máu cần thiết để cứu sản phụ nên mọi người có thể về.
Ngay sau khi người dân Phú Quốc đến hiến máu thì bác sĩ đã kịp thời truyền máu cứu sản phụ trên.
Tuy nhiên, sản phụ M vẫn phải nằm tại khoa hồi sức tích cực.
Tình trạng nguy kịch.
Một bác sĩ trung tâm y tế thành phố Phú Quốc cho biết, bác sĩ tiếp tục cho truyền máu và hướng chuyển tuyến trên để điều trị kịp thời.
Được biết, sản phụ M đã có 4 con và trải qua 2 lần sinh mổ.
Gia cảnh rất khó khăn.
Chồng sản phụ M trước đó về quê chăm mẹ ruột đang bệnh nặng, chưa ra Phú Quốc kịp.
Ngày 25 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Quang Hải và Ngọ Lê Gia Bảo, cùng 18 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức về tội cướp giật tài sản.
Theo đó, vì cần tiền tiêu xài chơi game, cả hai đã thực hiện chót lọt 20 vụ tại các khu vực nhà thờ, chợ, trường học trên địa bàn. Theo hồ sơ vụ án, khoảng
9 h 35 phút ngày 21 tháng 3 năm 2023, chị PLTL 20 tuổi quê Lâm Đồng ngồi chờ sửa xe trên đường 20, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Và sử dụng điện thoại thì bị một thanh niên đi bộ đến giật phăng rồi nhảy lên xe máy do đồng bọn.
chị pltl hai mươi tuổi quê lâm đồng ngồi chờ sửa xe trên đường hai mươi phường hiệp định tránh tp thủ đức và sử dụng điện thoại thì bị một thanh niên đi bộ
Sau đó thanh niên này ký gửi lại điện thoại và bỏ đi đâu không rõ.
Chiều ngày 28 tháng 3 năm 2023, chị LTN dừng xe máy trên đường Đặng Thùy Trâm, phường 13 quận Bình Thạnh để nghe điện thoại thì bị hai thanh niên đi xe máy áp sát cướp giật rồi tẩu thoát.
Bỏ chạy đến con hẻm trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 26 quận Bình Thạnh. Do cua gấp nên cả hai đối tượng té ngã.
Lúc này chị N vừa đuổi đến kịp, hô hoán và được người dân hỗ trợ bắt được đối tượng ngồi sau cùng với tăng vật.
Riêng đối tượng cầm lái chạy bộ tẩu thoát.
Được đưa về trụ sở, nam thanh niên bị bắt khai tên là Hải và đồng phạm là Bảo.
Mở rộng truy xét đến 16 giờ cùng ngày, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Thạnh kết hợp với công an phường Hiệp Bình Chánh mời đối tượng Bảo về làm việc.
Qua đấu tranh, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai thực hiện chót lọt 20 vụ cướp giật điện thoại trên địa bàn thành phố Thủ Đức trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 3 năm 2024.
Trong tất cả các phi vụ trên, Bảo là người điều khiển xe máy hiệu Exciter biển số 59N2 89930 để Hải trực tiếp gây án.
Tài sản cướp giật được, Hải hoặc Bảo đều mang đi bán cho vàng với giá từ 500.000 đồng đến 4 triệu đồng.
Mới đây, Công an tỉnh Bắc Ninh thông tin, Công an thị xã Thuận Thành vừa tạm giữ hình sự Vũ Văn Tâm, sinh năm 2003, trú tại xã Đình Tổ, thị xã Thuận Thành, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó khoảng 21 h 30 phút ngày 22 tháng 3, Công an thị xã Thuận Thành thực hiện nhiệm vụ lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường liên xã Đình Tổ, đoạn qua thôn Đại Trạch.
Tại đây, tổ công tác phát hiện nam thanh niên lái xe máy mang biển kiểm soát 99 F1 50398 có biểu hiện vi phạm nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, nam thanh niên này không chấp hành mà lao thẳng xe vào lực lượng chức năng.
Tông trúng Trung tá Nguyễn Đức Sơn, đội trưởng đội cảnh sát.

Cú tông xe khiến Trung tá Nguyễn Đức Sơn chấn thương nặng. Sau đó Trung tá Sơn được đi cấp cứu.
Đồng thời tổ công tác đã khống chế bắt giữ nam thanh niên và đưa về trụ sở điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, nam thanh niên khai tên Vũ Văn Tâm, sinh năm 2003, chú xã Đình Tổ, thị xã Thuận Thành, Bắc Ninh.
Ngày 23 tháng 3, lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Ninh đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội thăm hỏi.
Động viên Trung tá Nguyễn Đức Sơn điều trị sớm phục hồi sức khỏe để tiếp tục công tác.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi.
Thông tin từ Công an thành phố Thủ Dầu Một cho biết, đơn vị đang tiến hành điều tra vụ va chạm giữa ô tô 4 chỗ và xe bán tải ở Bình Dương.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng 24 tháng 3 tại ngã tư đường Lê Lợi và đường D2, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cụ thể khoảng 9 giờ 15 phút, xe 4 chỗ biển số 61A 34416 chạy trên đường Lê Lợi hướng từ tòa nhà hành chính tỉnh Bình Dương đi thành phố Tân Uyên.
Khi đến giao lộ giao với đường D2 thì va chạm với xe bán tải biển số 61LD 05182 đang băng qua ngã tư.
Cú va chạm làm xe bán tải mất kiểm soát, loạng choạng, nghiêng một bên suýt lật.
Rồi leo lên giải phân cách, phương tiện này móp méo phần hông bên trái.
Trong khi đó, xe 4 chỗ biến dạng, hư hỏng nặng phần đầu xe, bung túi khí.
May mắn tai nạn không làm ai bị thương.
Nhận tin báo, công an thành phố Thủ Dầu Một đã đến xử lý hiện trường.
Mới đây, một tình huống giao thông vô cùng nguy hiểm đã xảy ra trên tuyến đường tỉnh lộ 826C đoạn qua xã Phước Vĩnh Tây, huyện Cần Giuộc.
Theo đó, khoảng 5 giờ 54 phút ngày 23 tháng 3, thanh niên tên TVB, 40 tuổi.
ngụ huyện Cần Giuộc, Long An, điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến đường này với tốc độ cao.
Dù đường hẹp nhưng thanh niên này đã chạy vượt từ phía sau ô tô tải lên bên trái đường.
Vừa qua đầu xe phía trước thì có người điều khiển xe máy chạy hướng ngược chiều bên phải, đúng làn đường.
Đang tăng tốc, thanh niên cầm lái phanh gấp khiến cả xe và người trượt ngã ra mặt đường.
Cùng lúc đầu xe tải tới, cuốn cả nam thanh niên và xe máy vào gầm, kéo lê một đoạn dài.
Hình ảnh trích xuất từ camera cho thấy.
Nam thanh niên điều khiển xe máy bị ngã ra đường, vượt rất ẩu.
Không quan sát kỹ phía trước có người lưu thông hay không nên dẫn đến vụ tai nạn.
Rất may là mặc dù phương tiện bị hư hỏng nặng, nạn nhân chỉ bị thương và được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Cảnh sát giao thông huyện Cần Giuộc đã khám nghiệm hiện trường để xử lý vụ việc.
Vào lúc 14 h ngày 23 tháng 3, tại khu vực mốc phụ 167/3 thuộc ấp Long An, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh đã phát hiện Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1990.
thường trú thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, đang đi từ Campuchia về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn và tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện trong hành lý của Tùng có một túi tinh thể màu trắng, trọng lượng 153 gram.
Gói nhỏ nhãn hiệu Cherry, bên trong có tinh thể màu trắng, trọng lượng 5 gram.
Cùng túi chứa tinh thể rắn màu xám trọng lượng 16 gram.
Qua làm việc ban đầu, Tùng khai nhận vào ngày 21 tháng 3 năm hai nghìn.
hai mươi bốn, xuất cảnh tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài qua Campuchia để đến casino Le Macau đánh bài.
Đến ngày 22 tháng 3, Tùng lên Phnom Penh gặp một người đàn ông tên Tèo và cùng sử dụng ma túy.
Sau đó Tùng mua của Tèo số ma túy với giá 30 triệu đồng nhằm mục đích sử dụng.
Khi Tùng từ Phnom Penh xuất phát về lại Việt Nam qua khu vực mốc phụ 167/3.
Thì bị tổ công tác phát hiện bắt giữ.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội có hàng trăm chiếc bốt điện.
Trạm biến áp đặt lộ thiên trên vỉa hè của các tuyến phố.
Và được cơ quan chức năng treo biển thông báo cấm lại gần, có điện nguy hiểm tính mạng.
Hay điện áp cao, nguy hiểm tính mạng.
Tuy nhiên, tình trạng người dân thủ đô bất chấp nguy hiểm.
Tận dụng các trạm biến áp, bốt điện để kinh doanh, sinh hoạt vẫn đang diễn ra.
Thậm chí nhiều người dân sử dụng trạm biến áp, bốt điện làm điểm treo hàng hóa, phơi đồ.
Theo ghi nhận, nhiều trạm biến áp, bốt điện đặt ở các tuyến như phố Huế.
Hàng Bài, Hàng Mã, Hai Bà Trưng, Hàng Bông, Cầu Giấy, Mỹ Đình.
Tại khu vực này, người kinh doanh tận dụng làm nơi kê bàn ghế, bán nước, bán hàng ăn.
Tại mỗi bốt điện, trạm biến áp đều có treo biển thông báo cấm lại gần, có điện nguy hiểm tính mạng.
Xong người mua, người bán vẫn thản nhiên uống nước, trò chuyện.
Theo một số người dân sống xung quanh các khu vực trên, hoạt động buôn bán tại đây xuất hiện từ lâu.
Rất nhiều hàng hóa, đồ đạc, vật dụng được đặt ngay cạnh hoặc trên những trụ điện.
Trạm biến áp hay bốt điện trên phố.
Đang nói, một trong số chúng là những đồ dễ cháy và dễ bén lửa như hộp giấy, thùng xốp, chiếu, chăn bạt.
Tại phố Hàng Mã, nhiều hộ kinh doanh còn tận dụng bốt điện để làm nơi bày bán hàng bất đắc dĩ.
Đủ loại mặt hàng buôn bán được để treo lên những bốt điện trên vỉa hè.
Một số trạm biến áp, bốt điện trở thành địa điểm tập kết rác thải.
Tại các bốt điện, dù được các lực lượng chức năng cảnh báo, nhắc nhở, nhưng đa số người dân vẫn thờ ơ.
Liên quan đến vấn đề này, lãnh đạo công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cho biết đơn vị đã thường xuyên tuần tra, nhắc nhở, nhưng vì mưu sinh nên nhiều người vẫn cố tình kinh doanh, bất chấp nguy hiểm.
Mới đây, trong quá trình xuống đèo trên quốc lộ 279, địa phận huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Do chở nặng, một xe tải đã bị mất lái tông vào ta luy dương khiến tài xế bị thương nặng.
Cụ thể, Công ty Cổ phần Đường bộ 226, đơn vị quản lý tuyến quốc lộ.
279 trên địa bàn tỉnh Điện Biên cho biết, khoảng 5 giờ 20 phút ngày 25 tháng 3.
Tại km 40 hai mươi quốc lộ 279, đoạn thuộc xã Ảng Nưa, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thời điểm này, xe tải mang biển kiểm soát 27C 05831 do anh Lò Văn Hải.
Sinh năm 1988, trú tại phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ điều khiển theo hướng Điện Biên Tuần Giáo.
Khi đi đến địa điểm trên thì xảy ra tai nạn.
Hậu quả tài xế bị thương nặng mắc kẹt trong cabin, xe ô tô tải bị hư hỏng, công trình đường bộ hư hỏng 7 mét rãnh dọc.
Nguyên nhân sơ bộ được xác định do xe chở hàng nặng, khi xuống đèo bị mất lái nên tông vào ta luy dương.
Các cơ quan chức năng sau đó đã có mặt tại hiện trường khắc phục hậu quả và đưa nạn nhân bị mắc kẹt trong cabin đi cấp cứu.
Khoảng 18 h 40 phút ngày 23 tháng 3, tại khu vực ngõ ở đường Trần Quang Khải, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Xảy ra tai nạn giao thông khiến một cháu bé bị thương nặng.
Khi đó, một số cháu nhỏ đang chơi trong ngõ thì có xe taxi rẽ vào.
Sau đó, tài xế xuống xe, ngó vào gầm thì phát hiện va chạm với cháu bé.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng vết thương quá nặng, cháu bé đã tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Chi Lăng đã xác nhận thông tin nêu trên, vụ tai nạn đang được công an thành phố Lạng Sơn điều tra.
Ngày 25 tháng 3, các cơ quan chức năng quận Tân Phú, tp Hcm đang điều tra.
Vụ cháy nhà tại phường Tân Sơn Nhì.
Theo đó, khoảng 4 giờ cùng ngày, người dân trong con hẻm trên đường Nguyễn Cửu Đàm, phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú phát hiện.
Khói lửa bốc lên từ căn nhà một trệt hai lầu tại hẻm này nên gọi báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú điều động cán bộ.
Chiến sĩ và phương tiện chuyên dụng nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập lửa, ứng cứu người dân.
Căn nhà khóa cửa, người dân cùng lực lượng chức năng phá cửa, đưa nước vào bên trong dập tắt đám cháy.
Đại diện UBND phường Tân Sơn Nhì cho biết, thời điểm xảy ra vụ việc, căn nhà trên không có người bên trong.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng khiến một số tài sản bị thiêu rụi.
Sáng ngày 25 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, Đồng Nai đang phối hợp với công an xã Hưng Lộc.
Điều tra vụ ba người tử vong dưới hố ga tại một trang trại chăn nuôi trên địa bàn ấp.
Hưng Thạnh, xã Hưng Lộc. Theo thông tin ban đầu, ba người tử vong là bà DTTT, 48 tuổi.
Anh NTT 24 tuổi, con bà T, và ông PVT 42 tuổi, anh họ của bà T.
Cả ba người đều ngụ tại huyện Vĩnh Cửu.
Theo ông Nguyễn Hoàng Việt, chồng của bà T, vào khoảng 6 giờ 20 phút ngày 25 tháng 3.
Ông cùng vợ con phát hiện ông PVT dưới hố ga chứa nước thải phân heo của gia đình.
Thấy vậy anh Tê xuống kéo ông PVT lên thì bị ngạt khí, ngất xỉu.
Sau đó bà T xuống kéo con lên thì cũng bị ngạt.
Sau khi sự việc xảy ra, ông Việt leo thang xuống cứu nhưng do không chịu nổi khí ga nên đành quay trở lên.
Cũng theo ông Việt, năm 2013, gia đình ông từ huyện Vĩnh Cửu sang ấp Hương Thạnh.
Xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất đầu tư trang trại nuôi 900 con heo gia công cho một công ty.
Hố ga nơi vợ con và người anh họ của ông tử vong có diện tích khoảng 9 m hai, chiều sâu 3 m.
Tại thời điểm xảy ra sự việc thì nước phân heo sâu khoảng 40 cm.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 24 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh người bán bánh rán dạo ở Hồ Hoàn Kiếm.
Bán ba chiếc bánh rán với giá 50 đồng cho hai du khách người nước ngoài.
Một người sử dụng mạng xã hội đã chia sẻ vụ việc với nội dung.
Hồ Gươm, người phụ nữ bán hàng rong chặt chém khách Tây ba cái bánh rán 100.000.
Cô bán hàng này báo giá ba cái bánh rán 100.000, khách Tây đòi trả lại thì vùng vằng bỏ đi.
Cuối cùng họ ngậm ngùi mua ba cái bánh với giá 50.
Ngay khi nắm thông tin, công an quận Hoàn Kiếm đã ra soát và làm rõ hành vi trên.
Tại cơ quan công an, bà Hát thừa nhận vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày.
Tại khu vực gần quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Ngay sau khi hai người khách nước ngoài mặc cả ba chiếc bánh mua với giá 50.000 đồng.
Bà Hát tiếp tục đẩy xe bán hàng đi quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm đã lập hồ sơ xử lý bà Đặng Thị Hát với hai lỗi.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá và vi phạm về trật tự đô thị.
Mức xử phạt là 200.000 đồng.
Trong hai ngày 23 và 24 tháng 3, tại tỉnh Bình Thuận xảy ra hai vụ tai nạn lao động.
Khiến hai thợ lặn biển tử vong.
Hiện các nạn nhân đã được bàn giao về gia đình.
Cơ quan chức năng tại thành phố Phan Thiết và thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường đối với hai nạn nhân gặp nạn trên biển.
Và bàn giao về gia đình để lo hậu sự.
Theo đó, sáng 24 tháng 3, anh L.
S sinh năm 1987, chú phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, làm nghề đánh bắt hải sản.
Trong quá trình lặn xuống biển không may xảy ra sự cố khiến anh S tử vong.
Trước đó ngày 23 tháng 3, anh HVT sinh năm 1971, chú huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong quá trình lặn xuống biển cũng xảy ra sự cố.
Anh Tê bị mất tích.
Đến sáng ngày 24 tháng 3, ngư dân tìm thấy anh Tê và đưa vào bờ.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, nạn nhân được đưa về quê ở Hà Tĩnh. Được biết, anh Tê mới vào thị xã.
Đi biển được 2 tuần thì xảy ra vụ việc đau lòng. Sáng 24 tháng 3, đồn biên phòng Cù Lao Chàm đóng tại xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An, Quảng Nam, nhận được thông tin từ Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam về một vụ tai nạn hàng hải ở vùng biển Cù Lao Chàm.
Kể từ ngày 25 tháng 3. Trước câu hỏi khu đô thị Thanh Hà nằm ở vùng rốn, liệu công ty nước sạch Hà Đông có đủ đáp ứng nguồn nước sạch cho 16.000 cư dân?
Lãnh đạo Sở Xây dựng Hà Nội khẳng định đơn vị này đã có thêm nguồn cung cấp từ nhà máy nước sạch sông Đuống.
Nên sẽ đảm bảo 100% nhu cầu nước sạch của khu đô thị Thanh Hà.
Trước đó vào hồi tháng 10 năm 2023 vừa qua, hàng nghìn người dân khu đô thị Thanh Hà cũng phản ứng khi gặp tình trạng mất nước.
Không đảm bảo lưu lượng khi sử dụng, đồng thời chất lượng nước sạch không đảm bảo, khó thở, tức ngực, hắt hơi liên tục, chảy nước mũi.
Sự phản ánh nhiều nhất là vào ngày 5 và ngày 6 tháng 10 năm 2023, với các biểu hiện của người già như khó thở, ngã trong nhà tắm.
Biểu hiện của nguồn nước không đảm bảo chất lượng thể hiện rõ nhất khi mọi người nổi mẩn ngứa, cá nuôi khi thay nước bị chết hàng loạt.
Thậm chí những gia đình kinh doanh thủy hải sản khi sử dụng nguồn nước này, thủy hải sản cũng đều bị chết.
Có thời điểm, người dân phải sử dụng nước lọc đóng chai tạm thời để giải quyết vấn đề ăn uống, các hoạt động khác liên quan đến nước chưa được đảm bảo.
Cũng trong thời gian vừa qua, do bức xúc khi sử dụng nguồn nước sạch không được đảm bảo.
Nhiều cư dân sống tại khu đô thị Thanh Hà đã quyết định tạm dừng đóng tiền nước cho tới khi nguồn nước sinh hoạt được đảm bảo.
Thưa quý vị, mới đây, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nam Bộ đã phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức hiến máu, tiếp nhận gần 700 đơn vị máu.
Theo đó, ngày 24 tháng 3, tại Tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nam Bộ phối hợp với báo Tiền Phong.
Thành đoàn Cần Thơ tổ chức Ngày hội Chủ nhật đỏ lần thứ 16 2024 với thông điệp Hiến giọt máu đào, sinh mệnh bạn và tôi.
Chương trình nhằm kêu gọi sự chung tay của người khỏe mạnh, hỗ trợ nguồn máu cho công tác điều trị, cứu người tại các bệnh viện.
Phó Bí thư Thành đoàn, Chủ tịch Hội Liên hiệp Tình nguyện Việt Nam thành phố Cần Thơ cho biết.
Vì sức khỏe của cộng đồng và vì sức khỏe của mỗi người, chúng ta hãy tích cực hưởng ứng, đăng ký hiến máu cứu người.
Đây vừa là tình cảm, vừa là trách nhiệm thiêng liêng của chúng ta đối với toàn xã hội.
Một binh sĩ thuộc tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn Cảnh sát Cơ động chia sẻ, mỗi giọt máu cho đi là một cơ hội sống sót cho người khác.
Được biết sự quan trọng này, Danh và các chiến sĩ tại đây đều xung phong hiến máu khi nhận được thông tin lễ phát động.
Mong rằng hoạt động ý nghĩa này sẽ được nhân rộng trong xã hội.
Trong buổi sáng, chương trình đã tiếp nhận về gần 700 đơn vị máu.
Chủ nhật đỏ được khởi xướng từ năm 2009, đến nay đã lan tỏa ở 36 tỉnh thành trên toàn quốc với 75 điểm hiến máu.
Lượng máu tiếp nhận trên 50.500 đơn vị.
Ngày 23, 24 tháng 3, tức ngày 14, 15 tháng 2 âm lịch, lễ hội Nàng Han đã được tổ chức tại bản Tây An, xã Mường So, huyện Phong Thổ, Lai Châu.
Nhằm tri ân nữ anh hùng Nàng Han có công đánh đuổi giặc ngoại xâm và cầu mong sự no ấm.
Cuộc sống an lành, mùa màng tươi tốt.
Tương truyền, nàng Han xuất thân trong một gia đình nghèo, người Thái ở Trường Sa, nay là xã Mường So.
Nàng Han cải trang thành nam giới, đứng lên kêu gọi thanh niên trai tráng các bản đoàn kết đánh giặc.
Nàng đứng đầu cuộc khởi nghĩa của đồng bào 16 sư Thái quật cường, đánh bại giặc xâm lược phương Bắc.
Sau khi dẫn đoàn quân thắng trận trở về, nàng tắm gội ở mó nước Tây An, xã Mường So rồi bay lên trời.
Từ đó tưởng nhớ công ơn của nàng, bà con lập đền thờ và tổ chức lễ hội ngay ở mó nước nàng tắm.
Đối với người Thái trắng ở Phong Thổ, hình tượng nàng Han có vai trò vô cùng đặc biệt trong đời sống tâm linh.
Nàng Han như một vị thần che chở bảo vệ cho muôn dân bản Mường.
Những năm gần đây, lễ hội được tổ chức thường niên, thu hút đông đảo người dân và du khách thập phương tham gia.
Nhiều nét văn hóa đặc sắc của đồng bào Thái Trắng khu vực Mường So, Khổng Lào, huyện Phong Thổ ngày càng được bảo tồn và phát huy lan tỏa.
Tại lễ hội diễn ra nhiều chương trình như lễ cúng ở đền thờ Nàng Han, thi các điệu múa, ẩm thực, trò chơi dân gian, ném còn, đẩy gậy, kéo co, đánh tó má lẹ, đánh cầu bắn nỏ.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Phong Thổ, Mai Thị Hồng Sim, lễ hội Nàng Han được tổ chức thường niên nhằm bảo tồn bản sắc văn hóa tốt đẹp của các dân tộc, gắn liền với phát triển du lịch.
Lễ hội còn là dịp để nhân dân các dân tộc giao lưu văn hóa, tăng thêm sự hiểu biết về lịch sử, cũng như tạo điều kiện để các hoạt động văn hóa, văn nghệ, các trò chơi dân gian phát triển.
Vừa qua, Nam Em lại tiếp tục gây xôn xao về những phát ngôn trên livestream có liên quan đến khán giả.
Đáng nói là những khán giả mà nam em đề cập là những người thường xuyên tặng tiền cho cô trong các đêm nhạc.
Cụ thể, phát ngôn của nam em trên livestream như sau.
Tôi ra nông nỗi như bây giờ là do mấy người bưng hoa lên tặng tôi đó.
Người nào mà bưng hoa càng nhiều tiền là càng hãm hại tôi.
Rút kinh nghiệm nhà, sau này tôi có mở sân khấu hát, tôi không nhận bất cứ một món quà nào hết.
Của cho là của nợ.
Trong bài đăng mới nhất của Nam Em, nhiều khán giả từng là người hâm mộ đã thể hiện sự ngao ngán.
nhiều ý kiến cho rằng nam em vẫn chưa nhận ra được lý do
Nhận ra được lỗi sai của mình mà vẫn cho mình là nạn nhân trong những ồn ào suốt thời gian qua.
Những thành viên trong FC cỏ bốn lá của Nam Em cũng lần lượt ra đi vì cho rằng ở thời điểm hiện tại không thể bênh và bỏ qua được nữa.
Có thể thấy được rằng nam em đang đối mặt với vấn đề lớn sau những hành động của mình.
Trong một buổi livestream, nam em lại khiến nhiều người xôn xao khi có màn quỵ lụy chồng sắp cưới.
Rất nhiều người là fan của nam em cho biết sẽ không ủng hộ cô nữa vì bây giờ đã hết cứu.
có thể nói sau những ổn ào trên thông tin nam em đã trở thành một người thân thương
Qua, nhất là mối quan hệ với chồng sắp cưới đã khiến cho hình ảnh nam em trong mắt người hâm mộ bị ảnh hưởng không nhỏ.
Thưa quý vị, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 3, tức là ngày 14 đến ngày 16 tháng 2 âm lịch, tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã diễn ra lễ hội Nghinh Ông, trong đó phần lễ chính tổ chức vào ngày 15 tháng 2 âm lịch.
Được biết, lễ hội Nghinh Ông gắn liền với tín ngưỡng dân gian và đền thờ cá ông, cá voi ở thị trấn Sông Đốc.
Lễ hội Nghinh Ông Sông Đốc là lễ hội dân gian truyền thống lớn nhất ở Cà Mau và được xếp vào danh sách 60 lễ hội tiêu biểu ở Việt Nam.
Lễ hội được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia tháng 2 năm 2021.
Theo ban tổ chức, lễ Nghinh Ông có những nghi thức cúng tế rất riêng, mang đậm bản sắc văn hóa của ngư dân bản địa, được gìn giữ, trao truyền và phát huy thông qua những dịp lễ hội.
Năm nay là lần thứ 99 lễ hội được diễn ra kể từ lần đầu tiên khi lăng thờ cá ông của làng chài Sông Đốc được xây dựng năm 1925.
Phần lễ được bắt đầu từ nghi thức cúng tế, tiếp theo là nghi thức rước Long Đình từ Vạn Lăng Nam Hải với cung nữ, hội ông, hội bà cùng đội cầm cờ nước, cờ phướng, kích, chống lân.
Cùng hàng ngàn người tham gia diễu hành từ Lăng Ông đến cảng cá Sông Đốc trước khi đưa xuống tàu ra biển nghênh ông.
Năm nay, lễ nghinh ông trên biển có 6 phương tiện là tàu đánh cá do ban tổ chức sắp xếp.
Chở Long Đình, 150 phương tiện đánh bắt hộ tống và tổ chức làm lễ cầu ngư.
Khi diễu hành, trong những tàu thuyền lớn nhỏ ra biển, có một cụm tàu chính gồm 3 chiếc kết lại thành đoàn, người ta gọi là tàu thủy lực.
Tàu này có nhiệm vụ chở ban tổ chức, các vị chức sắc, học trò lễ.
Tàu chạy khi nào đến lằn ranh nước trong thì người làm thủ tục khấn vái, thắp hương và xin keo.
Khi xin được keo, tàu quay về và đem những lọ nước biển trong lành về lăng ông để thờ cúng.
Ở phần hội, nhiều hoạt động được tổ chức tạo không khí tưng bừng như thi bơi thúng, trò chơi dân gian bắt vịt trên sông, thi kéo co, biểu diễn múa lân.
Biểu diễn chương trình nghệ thuật tổng hợp, giao lưu giữa các tài tử, múa dân vũ, triển lãm tư liệu hình ảnh Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Ngày 24 tháng 3, hàng nghìn người dân là đồng bào các dân tộc thiểu số tại 11 huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa đã tham dự Liên hoan văn nghệ phiên chợ vùng cao năm 2024.
Đây là hoạt động văn hóa.
Quan trọng, thường niên nhằm bảo tồn, phát huy bản sắc, giá trị văn hóa truyền thống gắn với phát triển du lịch.
Cụ thể, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Quan Hóa tổ chức lễ khai mạc Liên hoan văn nghệ dân gian phiên chợ vùng cao năm 2024 tại sân vận động huyện Quan Hóa.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, đại diện lãnh đạo các sở, ban ngành, huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Thanh Hóa, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, cùng đông đảo đồng bào các dân tộc thiểu số, 11 huyện miền núi Thanh Hóa và du khách thập phương tham dự lễ khai mạc.
Liên hoan văn nghệ dân gian, phiên chợ vùng cao năm 2024 là dịp để các nghệ nhân dân gian, diễn viên, những người hoạt động trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật, cơ sở ở khu vực miền núi của tỉnh được gặp gỡ, giao lưu, tranh tài.
Qua đó, góp phần tuyên truyền sâu rộng, nâng cao tinh thần trách nhiệm, ý thức bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc, củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc, các đại biểu và du khách thập phương đã được thưởng thức chương trình nghệ thuật Hang Co Phường, Khúc Tráng Ca Bất Tử và biểu diễn văn nghệ dân gian tổng hợp.
Liên hoan văn nghệ dân gian phiên chợ vùng cao năm 2024 thu hút sự tham gia của khoảng 300 diễn viên, nghệ nhân đến từ các huyện Quan Hóa, Mường Lát, Quan Sơn, Lang Chánh, Bá Thước, Thạch Thành, Ngọc Lặc, Thường Xuân, Như Thanh, Như Xuân.
Theo kế hoạch, liên hoan diễn ra từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3.
Với nhiều hoạt động đặc sắc hấp dẫn như thi diễn chương trình văn nghệ dân gian, thi không gian văn hóa phiên chợ vùng cao, trình diễn nghi thức sinh hoạt văn hóa truyền thống, trưng bày các gian hàng giới thiệu sản phẩm đặc trưng, thế mạnh của các địa phương, trình diễn ẩm thực truyền thống của đồng bào dân tộc thiểu số, bay dù lượn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.